Vào sáng nay, sau khi ghi nhận thêm hai trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 là các ca đã được cách ly y tế tập trung.
Thì lực lượng chức năng của tỉnh Hà Tĩnh đã lập thêm 5 chốt phong tỏa tại phường Bắc Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Trong đó bệnh nhân sinh năm 2008 trú tại số nhà 85 phường Bắc Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Vào chiều ngày 3 tháng 6 có cùng gia đình đi tắm biển Xuân Hải, thị trấn Lộc Hà.
Sau khi có thông báo tìm người của ngành y tế liên quan đến điểm tắm công cộng trên.
Thì bệnh nhân đã khai báo y tế và được cách ly tập trung tại trường tiểu học Thạch Hưng, thành phố Hà Tĩnh vào 0 giờ ngày 9 tháng 6.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và có kết quả dương tính với virus SARS cov hai.
Và bệnh nhân sinh năm 1972, trú tại thôn Trung Hòa, xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà.
Là thành viên thứ tư của gia đình có ba mẹ con dương tính với virus SARS-CoV-2 đã công bố trước đó, được cách ly tập trung.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm, ngành chức năng đã lập 5 chốt phong tỏa khu vực bệnh nhân sinh sống ở phường Bắc Hà.
Và triển khai các biện pháp phòng chống dịch liên quan đến hai bệnh nhân theo quy định.